Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 3 đối tượng từ Hải Phòng vào Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen và cho vay nặng lãi.
Ba đối tượng gồm Bùi Văn Thiện, Phạm Hồng Thái, Đỗ Văn Hợp đều tạm trú tại huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng từ thành phố Hải Phòng vào huyện Madrak để tổ chức hoạt động tín dụng đen, cho vay nặng lãi từ 121,7% một năm đến 405,5% một năm.
Tính từ tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ, nhóm này đã cho khoảng 150 người vay tiền với tổng số tiền giao dịch là hơn 4 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tết Nguyên đán đang đến gần, cùng với sự gia tăng hoạt động của các loại tội phạm, hoạt động tín dụng đen cũng diễn biến phức tạp, gây mất trật tự.
Lực lượng công an tỉnh.
Quảng Nam đã và đang chủ động đấu tranh với loại tội phạm này.
Ngày 25 tháng 12 năm 2021, lực lượng cảnh sát hình sự đã triệt xóa đường dây cho vay nặng lãi, bắt 5 đối tượng gồm Nguyễn Hữu Tĩnh, Nguyễn Phước Vĩnh, Trần Thị Thúy Phượng, Nguyễn Văn Trì cùng chú huyện Duy Xuyên, Quảng Nam và Lê Nam Trung chú Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Các đối tượng cho nhiều người vay với lãi suất từ 108% đến hai trăm.
Tổng số tiền cho vay lên đến.
Tỷ đồng, thu lợi bất chính 20 tỷ đồng.
Đáng chú ý, các đối tượng hoạt động rất liều lĩnh.
Nếu những người vay tiền không đủ khả năng chi trả, các đối tượng dùng hung khí, vũ lực, đe dọa, uy hiếp, ép buộc họ phải bán nhà sang tên cho các đối tượng.
Nhiều người quá khiếp sợ đã bỏ nhà ra đi.
Khám xét khẩn cấp phương tiện, nơi ở của các đối tượng.
Thu giữ 3 khẩu súng, 51 viên đạn, một bình xịt hơi cay, nhiều mã tấu, gậy gỗ, nhiều giấy tờ vay mượn và các đồ vật tài liệu có liên quan.
Việc tàng trữ trái phép vũ khí nóng để phục vụ cho hoạt động cho vay lãi nặng cho thấy sự nguy hiểm khôn lường của các đối tượng.

Để đi đòi nợ nếu người vay không trả được đúng hẹn, đe dọa qua điện thoại, trực tiếp đến nhà đe dọa hoặc có hình thức trấn áp tinh thần, siết hoạt động cho vay, siết tài sản để buộc người vay phải trả tiền. Vì vậy, hoạt động cho vay lãi nặng, tín dụng đen.
Xác định hoạt động tín dụng đen liên quan trực tiếp đến tội phạm, bắt giữ người trái pháp luật, cố ý gây thương tích, giết người, cưỡng đoạt tài sản và các tệ nạn xã hội như cờ bạc, ma túy, gây nguy hại cho xã hội.
Lực lượng công an Quảng Nam đã và đang tập trung lực lượng quyết liệt điều tra, triệt xóa các đường dây, nhóm hoạt động tín dụng đen.
Siết chặt quản lý, tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm đối với các ngành nghề kinh doanh có điều kiện, nhất là dịch vụ cầm đồ.
Xử lý nghiêm cơ sở hoạt động không phép, biến tướng để hoạt động tín dụng đen, đòi nợ thuê, phát hiện ngăn chặn, gỡ bỏ.
Xử lý đối với các ứng dụng website có dấu hiệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen và xử lý các hành vi vi phạm của doanh nghiệp cá nhân có liên quan theo quy định của pháp luật. Với chức năng, nhiệm vụ của đơn vị.

Sau gần 2 tháng tích cực điều tra, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ được đối tượng đột nhập phòng giao dịch ngân hàng Agribank Tân Hòa, chi nhánh Bắc Đắk Lắk ở phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, đục phá kết sắt trộm cắp tiền.
Đối tượng bị bắt giữ là Lương Nhật Bình, trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông. Bình đã từng có 4 tiền án cùng với tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày 12 tháng 11 năm 2021, Bình từ thành phố Buôn Ma Thuột đi tỉnh Khánh Hòa chơi.
Khi đi ngang qua phòng giao dịch ngân hàng Agribank Tân Hòa chi nhánh Bắc Đắk Lắc thì nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 23 giờ cùng ngày, Bình trèo hàng rào từ phía sau vào kiểm tra sơ bộ khuôn viên phòng giao dịch để xác định vị trí trộm cắp.
Hôm sau, Bình đột nhập vào phòng giao dịch, dùng cưa sắt cưa khung cửa sổ phòng tín dụng chui vào trong.
Sau một hồi lục tìm tài sản, đục phá kết sắt nhưng không có tiền bên trong, Bình đã xuống tầng trệt và lục lấy được 1.600.000 đồng.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trong đó Huỳnh Văn Tùng, trú tại tỉnh Đồng Nai bị khởi tố bắt tạm giam, còn 6 đối tượng Nguyễn Tấn Hoàng, Nguyễn Văn Bá, Cao Tính Kiệt, Nguyễn Thanh Tài, Kiều Công Thuận và Trần Công Hoàng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai bị khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào chiều tối ngày 22 tháng 12, Công an tp Biên Hòa đã bắt quả tang 16 đối tượng đang chuẩn bị đánh bạc ăn tiền dưới hình thức đá gà tại một bãi đất trống ở khu phố 3, phường Bửu Hòa, thu giữ hai con gà đá và 85 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định 7 đối tượng trên trực tiếp tham gia đánh bạc, ăn thua từ 500.000 đồng đến 2 triệu đồng và số tiền mà các đối tượng dùng để đánh bạc là 18 triệu đồng.